Một chiếc ô tô chở bốn người bất ngờ lao xuống đèo Mã Pì Lèng khiến ba người tử vong, một người còn lại bị thương.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 18 tháng 11 tại km 158+90 thuộc địa phận thôn Mã Pì Lèng, xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 giờ đêm qua, chiếc xe Kia Morning 4 chỗ ngồi di chuyển trên đèo Mã Pì Lèng.
Theo hướng từ Đồng Văn sang Mèo Vạc, khi đến đoạn gần điểm dừng chân ngắm cảnh Panorama đã bị lao xuống vực khiến ba người chết và một người bị thương nặng.
Nạn nhân gồm Lâu Thị My sinh năm 1997, Bế Ngọc Đại sinh năm 1972 ở thị trấn Đồng Văn, Hà Giang.
Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1996, quê ở thị trấn Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Người bị thương nặng đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Văn là Nguyễn Văn Hiệp ở tổ 1 thị trấn Đồng Văn.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang và huyện Mèo Vạc đang khẩn trương làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ tai nạn.